Ngày hôm qua 23 tháng 11, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã họp khẩn về tình hình Ukraine với việc Kiev và các nước phương Tây cáo buộc Nga tấn công các cơ sở hạ tầng dân sự của quốc gia Đông Âu.
Phát biểu qua video tại cuộc họp, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã chỉ trích các cuộc không kích của Nga làm thiệt hại cơ sở hạ tầng Ukraine.
Khiến hàng triệu người dân nước này không có nguồn cung cấp năng lượng, không có hệ thống sưởi và nước trong mùa đông.
Ông Zelensky kêu gọi Hội đồng Bảo an đưa ra những hành động cứng rắn với Nga.
Tuy nhiên, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia cho hay các cuộc tấn công của nước này là nhằm mục đích đáp trả việc các nước phương Tây tiếp tục viện trợ quân sự cho Ukraine.
Cùng việc Kiev đặt các hệ thống phòng không và căn cứ quân sự tại các khu vực đông dân cư.
Moscow nhấn mạnh sẽ tiếp tục sử dụng biện pháp quân sự cho đến khi chính quyền Kiev có được một lập trường mang tính thực tế.
Trong một diễn biến khác.
Truyền thông quốc tế đưa tin, đại diện của Nga và Ukraine đã có cuộc gặp tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất từ hôm 17 tháng 11.
Để đàm phán về việc trao đổi tù nhân cũng như nhằm tháo gỡ các trở ngại còn lại của thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc trên Biển Đen.
Tuy nhiên, không rõ cuộc gặp mang lại kết quả khả.
Thi nào hay không.